Dù Hà Nội vẫn chưa cho phép các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời được hoạt động.
Song tại một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Rất đông người dân vẫn đạp xe tập thể dục.
Ghi nhận của phóng viên sáng ngày 22 tháng 9.
Tại một số địa điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người dân vẫn tụ tập tập thể dục thể thao.
6 giờ sáng tại Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tấp nập người qua lại, người dân tập trung đông để vui chơi, tập thể dục ven hồ.
Nhiều người dân đặt xe dưới lòng đường các tuyến phố Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ, Hàng Khay.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19.
Thế nhưng việc đảm bảo khoảng cách an toàn của một số người dân không được thực hiện nghiêm.
Nhiều người dân khá chủ quan khi tham gia tập thể dục không đeo khẩu trang.
Hay hạ thấp đeo khẩu trang không đúng cách.

Cho người dân biết rằng là thành phố vẫn đang áp dụng chỉ thị số 22 và chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng lập rào chắn tại công viên, nơi công cộng để tránh tập trung đông người.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn vô tư giữ thói quen tập thể dục nơi công cộng.
Đặc biệt, nhiều người còn có tâm lý cho rằng mình đã tiêm hai mũi vaccine.
Nên hạn chế tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.

tại phường thụy khuê quận tây hồ thành phố hà nội lực lượng chức năng lập rào chán tại công viên

tại phường thụy khuê quận tây hồ thành phố hà nội lực lượng chức năng lập rào chán tại công viên